Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, các đại biểu thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý ngoại thương.
Đa số đại biểu tán thành với nhiều nội dung sửa đổi bổ sung của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về dự án luật này.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng dự án cần bổ sung quy định về các giải pháp hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong hoạt động ngoại thương.
Trong thời gian qua, chúng ta cũng biết rằng việc thương lái nước ngoài núp bóng doanh nghiệp Việt Nam thu mua, chèn ép hàng hóa nước ngoài nhập vào.
Thu mua chèn ép hàng hóa của trong nước và hàng hóa nước ngoài nhập vào thì giả danh hàng Việt Nam.
Vậy luật này quan tâm đến vấn đề này như thế nào?
Trong khi đó, các nước có hệ thống phòng vệ rất mạnh, chặt chẽ như là việc kiện doanh nghiệp bán phá giá.
Bảo trợ doanh nghiệp trong nước, vân vân.
Đề nghị nên bổ sung nội dung trên.
Có chế tài xử phạt hợp lý để doanh nghiệp trong nước được cạnh tranh lành mạnh.
Ngăn chặn các đối tượng có hành vi tiếp tay cho doanh nghiệp nước ngoài gây tổn hại đến nền kinh tế của đất nước.
Thảo luận tại hội trường sáng nay, nhiều đại biểu cũng băn khoăn về việc thành lập các tổ chức xúc tiến thương mại.
Nhất là nguyên tắc nhà nước hỗ trợ kinh phí cho các tổ chức này.
Tôi thấy rằng là nhà nước thì có kinh phí hỗ trợ, nhưng mà hỗ trợ cho các tổ chức.
Mà một khi chúng ta cho phép rất nhiều tổ chức như vậy.
Thì nhà nước hỗ trợ kinh phí cho các hoạt động xúc tiến thương mại này theo nguyên tắc nào?
Ở đây thì có khoản 4 điều 109 nói rằng là căn cứ vào chỉ tiêu xuất khẩu.
Thì nhà nước hỗ trợ theo quy định của luật ngân sách.
Nhưng báo cáo các đồng chí là không chỉ có luật ngân sách.
Mà cần phải đánh giá về năng lực, về kỹ năng và trình độ của cái đội ngũ làm công tác xúc tiến thương mại của các tập đoàn doanh nghiệp.
Cho nên và ở đây nữa thì tôi cũng thấy rằng là theo cái tinh thần của luật này.
Là cần phải công khai minh bạch.
Đại biểu Ngô Đức Mạnh cũng cho rằng phải chăng cần nâng cao chất lượng của Cục Xúc tiến thương mại.
Đồng thời nên hình thành cơ quan xúc tiến thương mại tầm quốc gia.